Hôm nay 22 tháng 5 là ngày được Liên Hợp Quốc chọn làm ngày quốc tế đa dạng sinh học.
Với mục tiêu nâng cao nhận thức cộng đồng về đa dạng sinh học.
Với chủ đề các giải pháp của chúng ta sẵn có ở thiên nhiên.
Ngày Quốc tế Đa dạng sinh học năm nay kêu gọi con người sống hài hòa với thiên nhiên.
Áp dụng các giải pháp đưa vào thiên nhiên để tạo sự thay đổi tích cực.
Từ đó bảo vệ thiên nhiên và đa dạng sinh học, hướng tới phát triển bền vững.
Trong những năm qua, nước ta đã dần có sự thay đổi trong nâng cao công tác bảo tồn.
Hiện cả nước đã có 173 khu bảo tồn với tổng diện tích hơn 2.500 ha.
Gồm 33 vườn quốc gia, 66 khu dự trữ thiên nhiên, 56 khu bảo vệ cảnh quan.
Nhờ đó mà hoạt động bảo tồn thiên nhiên đa dạng sinh học tại nước ta.
Cũng đã dần đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Vừa qua, Chính phủ cũng đã ban hành quyết định số 174 QĐ-TTg.
phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch bảo tồn đa dạng sinh học thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
hai mươi một đến hai nghìn ba mươi, tầm nhìn đến năm 2050, trong đó nêu rõ quy hoạch bảo tồn đa dạng sinh học.
Phải phù hợp với quy hoạch tổng thể quốc gia, quy hoạch sử dụng đất quốc gia.
Quy hoạch không gian biển quốc gia, chiến lược phát triển bền vững Việt Nam.
Chủ trương, đường lối, chính sách, định hướng phát triển kinh tế xã hội.
Định hướng, chiến lược phát triển ngành tài nguyên môi trường.
Có thể nói rằng là những cái kết quả đạt được của Việt Nam.
Trong việc là gia tăng cái diện tích đất được bảo tồn đa dạng sinh học.
Cũng như là số lượng khu bảo tồn, bảo vệ các cái hệ sinh thái tự nhiên.
Như là rạn san hô, rừng ngập mặn, rồi là gia tăng thực hiện các cái biện pháp.
Phục hồi đất ngập nước, quản lý bền vững tài nguyên rừng.
Thì cũng đã đóng góp bảo vệ các hệ sinh thái quan trọng đối với đa dạng sinh học.
Các chương trình về bảo tồn loài cũng đã đóng góp cho công tác bảo tồn loài hoang dã tại Việt Nam.
Ngoài ra thì những công tác về bảo vệ nguồn gen.
Cũng đã được đạt được nhiều cái hiệu quả.
Đa dạng sinh học chính là giá trị quý báu của tự nhiên.
Góp phần to lớn trong bảo đảm an ninh lương thực, sinh kế cho người dân.
Duy trì nguồn gen của vật nuôi, cây trồng hay nói một cách khác.
Đa dạng sinh học chính là cơ sở để tạo lập sự phát triển bền vững trong tương lai.
Chính vì vậy, bên cạnh những chính sách cũng như sự vào cuộc của các cơ quan tổ chức.
Thì sự nhận thức của từng người dân đối với đa dạng sinh học là điều vô cùng quan trọng.
Bởi chỉ khi con người hiểu rõ tầm quan trọng của thiên nhiên.
Thì mới có thể sống hài hòa cùng thiên nhiên, từ đó nâng cao ý thức bảo tồn.
Bảo vệ thiên nhiên đúng như mục tiêu mà chủ đề Ngày Quốc tế Đa dạng sinh học năm nay hướng tới.